Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công một đường dây vận chuyển mua bán sừng tê giác qua địa bàn.
Bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển 4 chiếc sừng tê giác bằng xe ô tô tại tổ 56, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Trước đó, qua quá trình điều tra, rà soát trên địa bàn nổi lên một số đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển trái phép sản phẩm động vật quý hiếm.
Đến dạng sáng ngày 24 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 88A 99502 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu kiểm tra và phát hiện trong xe có 4 chiếc sừng tê giác với tổng trọng lượng 20,5 kg.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, xác định hai đối tượng là Dương Văn Thành và Dương Văn Sang.
Qua lời khai ban đầu của các đối tượng thì toàn bộ số sừng tê giác trên được hai đối tượng vận chuyển từ Vĩnh Phúc lên Lào Cai.
Để bán qua cửa khẩu sang Trung Quốc kiếm lời.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.